Bên cạnh đó thì việc không được trực tiếp lựa chọn sách giáo khoa, quyền tự do học thuật của giáo viên chưa được đảm bảo.
Thì chắc chắn là việc áp dụng các phương pháp giáo dục hiện đại cũng sẽ bị hạn chế rất nhiều.
Thời điểm trước khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố danh mục các đầu sách giáo khoa lớp 1.
Được phép sử dụng làm tài liệu dạy học theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Một số nhà xuất bản đã có động thái công bố theo cách riêng của mình.
Như hội thảo giới thiệu các bản thảo sách giáo khoa.
Gửi công văn đến các địa phương giới thiệu sách giáo khoa với những khuyến cáo và quảng cáo đầy ẩn ý.
Tất cả những động thái đó khiến dư luận trong và ngoài ngành hoàn toàn có quyền lo ngại.
Về những biến tướng của việc cạnh tranh khi vận hành nhiều sách giáo khoa ở nước ta. Vấn đề là các địa phương phải xây dựng tiêu chí công khai minh bạch tất cả.
Người học vì cái sự lựa chọn cái cuốn sách nó đáp ứng được với yêu cầu. Và chính vì vậy thì cuốn sách giáo khoa cũng được viết theo hướng mở để phù hợp với đa dạng từng cái khu vực, đáp ứng được yêu cầu chung.
Trên thực tế, với dự thảo để Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh quyết định thành lập một hội đồng lựa chọn sách giáo khoa.
Thay cho những giáo viên trực tiếp giảng dạy.
Thì nguyên tắc một chương trình, nhiều bộ sách giáo khoa nhiều khả năng sẽ lại trở về với một bộ sách giáo khoa thống nhất tại địa phương.
Đồng thời quan điểm sách giáo khoa là pháp lệnh.
Chủ yếu cần xóa bỏ của đổi mới giáo dục lại có nhiều nguy cơ tái diễn trong phạm vi địa phương.
Và điều này chắc chắn sẽ làm nản lòng những người am hiểu về giáo dục hiện đại.
Như ở nước ngoài thì cái việc chọn sách nó có thể đến từng trường.
Và người ta có thể chọn cái tiếng Việt ở bộ này, chọn toán ở bộ khác.
Chứ không nhất thiết là có thể chọn bộ nào là chọn tất cả bộ đấy, bởi vì là nó tùy thuộc vào cái nhóm tác giả.
Hà Nội thì là một cái nơi có điều kiện thực hiện rất là tốt.
Và có rất nhiều.
Các cái mô hình trường.
Thế thì cái mô hình trường thì mình nghĩ rằng với Hà Nội thì hãy để cho các trường được quyền lựa chọn.
Ví dụ như trường này chẳng hạn thì họ vẫn là theo cái sự chỉ đạo chuyên môn của phòng giáo dục.
Nhưng mà cái việc phát triển cái chương trình nhà trường là rất là khác và rất là phong phú.
Và cái sứ mệnh của trường này cũng khác.
Ví dụ trường này luôn luôn đề cao khẩu hiệu là mỗi học sinh sẽ trở thành một nhà lãnh đạo tương lai.
Và với trường này để học sinh gọi là đạt chuẩn kiến thức kỹ năng.
Thì nó là một cái không phải là cái điều quan trọng.
Trong khoa học giáo dục hiện đại, giáo viên không chỉ được chọn những sách giáo khoa thích hợp với mình.
Mà còn có quyền không chọn sách giáo khoa nào hoặc tự viết sách giáo khoa cho mình.
Và có thể thiết kế bài học dựa trên tất cả các tư liệu khoa học mà mình tiếp cận được.
Điều duy nhất mà giáo viên phải tuân thủ là thực hiện đúng chương trình giáo dục đã được ban hành.
Để thực hiện chương trình giáo dục phổ.

Thì việc cần làm là thay đổi tư duy của người thầy.
Sao cho giáo viên không lệ thuộc vào tài liệu dạy học duy nhất.
Mà linh hoạt thiết kế bài học và áp dụng các phương pháp dạy học trên cơ sở nghiên cứu.
Tham khảo các tài liệu khác nhau.
Muốn vậy thì việc hướng dẫn chọn sách giáo khoa của mỗi tỉnh thành.
Phải đạt mục tiêu làm sao để người sử dụng sách lựa chọn những sách phù hợp nhất với họ.
Chứ không nên hiểu theo nghĩa là áp đặt một bộ sách để người sử dụng chỉ được dùng bộ sách đó.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.